Không chỉ là hũ gạo tình thương hay nâng bước em đến trường được cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đóng góp hàng tháng để hỗ trợ các hộ gia đình khó khăn và học sinh trên hai tuyến biên giới.
Trong dịp Tết cổ truyền dân tộc, bằng những việc làm thiết thực, cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã và đang chăm lo Tết cho người nghèo trên biên giới, giúp bà con đón một cái Tết cổ truyền vui tươi, đầm ấm.
Tại địa bàn biên giới tuyến biển, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các đồn biên phòng.
Triển khai công tác nắm tình hình, rà soát trên các địa bàn phụ trách để kịp thời hỗ trợ các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là các hộ giáo dân nghèo, các hộ gia đình chính sách, tạo điều kiện cho nhân dân vui xuân đón Tết vui tươi và đầm ấm.

đặc biệt là các hộ gia đình chính sách tạo điều kiện cho nhân dân vui xuân đón tết vui tươi và đầm ấm
Tại các xã biên giới thuộc huyện miền núi A Lưới, các hoạt động thăm hỏi, tặng quà cho nhân dân được diễn ra sôi nổi với nhiều chương trình ý nghĩa.
Các đồn biên phòng đã phối hợp tổ chức nhiều chương trình ấm tình mùa đông, xuân ấm nơi biên giới.
Qua đó vận động được sự ủng hộ của các cơ quan, doanh nghiệp, quý vị hảo tâm trong và ngoài tỉnh.
Mỗi cán bộ, chiến sĩ đã trích tiền lương của mình để đóng góp và tặng quà Tết cho đồng bào khó khăn nơi biên giới với hàng nghìn suất quà Tết. Gia đình nghèo khổ, không có cái gì mà ăn, không có cái gì mà mặc. Đó là cảm ơn các biên phòng giúp đỡ tương trợ.
Từ những tình cảm, việc làm thiết thực của mỗi cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã dành cho nhân dân trên hai tuyến biên giới, mang đến cho những người dân nghèo, hoàn cảnh khó khăn.
Một mùa xuân ấm áp hơn.
Khi quân với dân cùng vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc.